Theo số liệu của Hiệp hội Gỗ và Lâm sản Việt Nam, kim ngạch xuất khẩu gỗ năm 2019 đạt gần 11 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 20% so với cùng kỳ.
Trong khi đó, nhập khẩu gỗ vào Việt Nam tăng hơn 10% so với cùng kỳ do nhu cầu sử dụng nguyên liệu cho chế biến.
Sự tranh lệch giữa kim ngạch xuất khẩu và nhập khẩu cho thấy lượng gỗ nguyên liệu trong nước đang ngày càng phát triển, đáp ứng được nhu cầu chế biến xuất khẩu của các doanh nghiệp.
Tuy nhiên, hiện phần lớn sản phẩm gỗ Việt Nam chủ yếu làm gia công, chỉ 5% sản phẩm là có khâu thiết kế trong nước nên thương hiệu riêng ngành này trên trường quốc tế còn rất thấp.
Việt Nam hiện mới chỉ có 250.000 hectare được cấp chứng chỉ quản lý rừng bền vững, vẫn còn rất thấp so với mục tiêu 3 triệu hectare.
Các chuyên gia cho rằng để thực hiện được mục tiêu kim ngạch xuất khẩu lâm sản năm 2025 đạt 20 tỷ đô la Mỹ, các doanh nghiệp cần thúc đẩy phát triển chuỗi giá trị sản phẩm gỗ.
Bắt kịp xu hướng tiêu dùng, tiếp tục đổi mới và tư duy lại mô hình sản xuất. Đặc biệt cần lưu tâm.
Đến nền tảng số hóa đang thay đổi rất lớn đến công nghiệp chế biến, quản trị, thiết kế, mua bán hàng hóa.